Bộ Y tế cho biết tính đến 6 giờ sáng nay, Việt Nam có thêm 805 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó có 4 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh, 801 ca ghi nhận trong nước.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 603 ca, Đồng Nai 72 ca, Đồng Tháp 36 ca.
Phú Yên 18 ca, Khánh Hòa 18 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 17 ca, Hà Nội 11 ca, Hưng Yên 10 ca.
An Giang 8 ca, Ninh Thuận 7 ca và Đắk Nông 1 ca.
Trong số này có 725 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Liên quan đến ổ dịch COVID-19 tại bản Trầm Puông, xã Lượng Minh, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Ủy ban nhân dân huyện Tương Dương đã quyết định thành lập căn cứ chỉ huy chống dịch đặt ngay tại bản.
Để triển khai công tác phòng chống dịch, sớm chặt đứt nguồn lây nhiễm từ các hộ dân trong bản.
Trước đó vào sáng ngày 14 tháng 7, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Nghệ An phát đi thông báo lần đầu tiên.
Tại bản Trầm Puông xuất hiện 3 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Đến 7 giờ ngày 15 tháng 7, tại bản này tiếp tục phát hiện thêm 6 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Hiện nay đoàn công tác của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Nghệ An đang thường trực bám sát bản.
Để kịp thời điều tra truy vết, lấy mẫu các trường hợp dương tính mới và hỗ trợ chống dịch.
Từ tối ngày 14 đến dạng sáng ngày 15 tháng 7, các bác sĩ và kỹ thuật viên các phòng xét nghiệm.
Của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa tỉnh Nghệ An.
Bệnh viện Ung Biếu Nghệ An, Bệnh viện Sản Nhi đã thức trắng đêm để thực hiện việc xét nghiệm.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 tại tỉnh Đồng Nai vẫn còn diễn biến phức tạp.
Người dân trên địa bàn còn chủ quan, chưa chấp hành nghiêm túc các quy định về phòng chống dịch.
Theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Sáng qua, Công an tỉnh Đồng Nai đã quyết định thành lập 20 tổ kiểm tra cơ động phòng chống dịch COVID-19.
Gồm 122 cán bộ chiến sĩ thuộc các phòng nghiệp vụ công an tỉnh và công an thành phố Biên Hòa.
Tổ công tác phòng chống dịch COVID-19 có nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, phát hiện và phối hợp.
Với công an 30 phường xã thuộc địa bàn thành phố Biên Hòa để tuyên truyền vận động người dân.
Chấp hành nghiêm quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Đồng thời xử lý nghiêm đối với các trường hợp vi phạm quy định về phòng chống dịch.
Nhất là trong thời gian 15 ngày, tỉnh Đồng Nai đang thực hiện biện pháp giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ. Công an tỉnh đã thành lập 20 tổ kiểm.
Tra cơ động để xử lý nghiêm vấn đề vi phạm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ về giãn cách xã hội trên địa bàn Đồng Nai, như là xử lý những trường hợp ra ngoài đường không đeo khẩu trang, tụ tập hai người.
Công cộng, rồi tùy tiện đi ra khỏi nhà, không phải là đi mua lương thực thực phẩm mà gây những cái nguồn lây ở trên.
Cộng đồng thì công an tỉnh là thực hiện hai nhiệm vụ kép, vừa đảm bảo an tự.
Vừa phòng chống dịch lây trong cộng đồng.
Ngay sau khi tổ chức ra quân, chỉ trong buổi sáng ngày 14 tháng 7.
Trên tuyến đường Đồng Khởi, thành phố Biên Hòa, tổ công tác của công an tỉnh đã phát hiện.
Lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính hơn chục trường hợp vi phạm quy định.
Về phòng chống dịch COVID-19 theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Em đi ra là dọn đồ về ạ. Em nghỉ ở chợ một tuần từ hôm cấm là nghỉ.
Bây giờ ra về có chuột nó cắn toàn đồ vải.
Đi là đi hai vợ chồng đi lai mà hàng nó sai.
Em biết là em sai, vâng. Thì xin các anh thông cảm cho em lần đầu.
Tính từ ngày 9 đến ngày 13 tháng 7, lực lượng công an tỉnh Đồng Nai đã tổ chức kiểm tra.
Phát hiện 665 trường hợp vi phạm quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Và đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với 337 trường hợp.
Số tiền gần 1 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế đang phối hợp với công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Điều tra đối tượng Lê Ngọc Phú Thịnh, sinh năm 1995.
Trú tại phường Kim Long, tp Huế về hành vi giết người.
Chiều ngày 14 tháng 7, Lê Ngọc Phú Thịnh và một phụ nữ sinh năm 1945.
Trú tại phường Kim Long, tp Huế xảy ra mâu thuẫn dẫn đến cãi cọ.
Thịnh đã dùng cây dựa dài 70 cm chém nhiều nhát khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Gây án xong, đối tượng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Nhận tin báo, công an phường Kim Long cùng với đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội công an tp Huế nhanh chóng tổ chức truy bắt đối tượng.
Đến mười 7 giờ cùng ngày, các lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ Lê Ngọc Phú Thịnh.
Tại khu vực bến thuyền trước đình làng Kim Long.
Được biết, Thịnh là đối tượng đã từng có tiền án tiền sự, có biểu hiện loạn thần.
Năm 2018 và năm 2020 đã được gia đình đưa đi điều trị tại Bệnh viện Tâm thần tỉnh Thừa Thiên Huế.
Qua công tác trinh sát, công an tỉnh Ninh Bình tiến hành kiểm tra hành chính.
Và bắt giữ Trần Duy Hoàng Anh, trú tại phố Trì Chính, Nguyễn Trung Đức và Triệu Bảo Trung.
Cùng chú tại huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình, cùng một số thanh niên khác.
Có hành vi tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy tại một phòng nghỉ của cơ sở kinh doanh.
Lưu trú Homestay Tam Cốc, Rice Field Bungalow, địa chỉ tại thôn Hải Nham.
Xã Ninh Hải, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình, thu giữ nhiều đồ vật liên quan đến hành vi đánh bạc.
Và sử dụng trái phép chất ma túy.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đầu năm 2021, Trần Duy Hoàng Anh đã mua tài khoản cá độ bóng đá.
Của một đối tượng qua mạng xã hội có hạn mức tương đương 200 triệu đồng.
Để thực hiện cá độ bóng đá trên website bóng88.net với nhiều đối tượng khác.
Đầu tháng 6 năm 2021, Trần Duy Hoàng Anh cắt bán lại một trang mạng cho Nguyễn Thái Anh.
Trú tại thị trấn Phát Diệm, huyện Kim Sơn.
Tính từ ngày 29 tháng 6 đến nay, tổng số tiền Trần Duy Hoàng Anh và Nguyễn Thái Anh.
Sử dụng vào việc đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá là trên 400 triệu đồng.
Bước đầu xác định số tiền mà Nguyễn Trung Đức và các đối tượng sử dụng để cá độ bóng đá.
Trong các trận đấu thuộc hai giải bóng Euro và Copa America là 501 triệu đồng.
Ngoài ra, Nguyễn Trung Đức còn đánh bạc dưới hình thức mua bán số lô số đề qua mạng xã hội.
Với Triệu Bảo Trung với số tiền trong ngày 28 tháng 6 là 42 triệu đồng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Ninh Bình đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Công an tỉnh Hưng Yên chủ trì phối hợp với Công an tỉnh Bình Thuận và các đơn vị nghiệp vụ.
Đã bắt giữ 6 đối tượng về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Sáu đối tượng đều trú tại phường Mũi Né, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Trước đó vào tháng 1 năm 2021, cơ quan công an đã triệt phá đường dây làm giả văn bằng chứng chỉ quy mô lớn.
Bắt giữ hai đối tượng, thu giữ hơn 5 tấn phôi giấy tờ tùy thân và các loại văn bằng chứng chỉ.
Gần 4.000 con dấu cùng nhiều vật chứng.
Có liên quan. Mở rộng điều tra, cơ quan công an xác định các đối tượng bị bắt giữ cùng nhóm 6 đối tượng trên.
Trong đó có Nguyễn Thanh Hà, Nguyễn Thanh Trà và Hồ Phước Thọ đã thuê ngôi nhà tại phường 8.
Quận Gò Vấp, tp hcm để sản xuất văn bằng chứng chỉ giả.
Sau khi địa điểm cũ bị phát hiện, vào cuối tháng 5 năm 2021.
Các đối tượng thuê một căn nhà trên đường Đào Duy Tùng, khu phố 11, thành phố Phan Thiết.
Để tiếp tục sản xuất văn bằng chứng chỉ giả, sau đó giao bán qua internet và mạng xã hội.
Khám xét khẩn cấp nơi các đối tượng thuê trên đường Đào Duy Tùng.
Lực lượng chức năng thu giữ hơn 6.700 phôi các loại giấy tờ, văn bằng chứng chỉ giả.
Tem giả dùng để dán trên văn bằng chứng chỉ.
Khuôn dấu giả cùng các loại máy móc công cụ dùng để sản xuất văn bằng chứng chỉ.
Còn tại tỉnh Bình Phước, Công an thành phố Đồng Xoài vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố 7 bị can để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Các bị can bị khởi tố bắt tạm giam từ 19 đến 31 tuổi, đa số đều trú tại tỉnh Bình Phước.
Trước đó vào khoảng 16 h ngày 4 tháng 7, lực lượng công an đã bắt quả tang nhóm đối tượng trên.
Đang dùng vũ lực đe dọa anh Nguyễn Lê Lâm, chủ một nhà kho phế liệu tại khu phố Tân Trà 2.
Phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài để chiếm đoạt nhiều tài sản trong kho, đưa lên ba xe tải trở đi.
Tổng số tài sản các đối tượng chiếm đoạt trị giá gần 1 tỷ đồng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận tổ chức đi đòi nợ thuê cho chủ nợ là Cao Hoàng Ngọc Bích.
Trú tại quận 12 thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đây Bích và anh Lâm có chung vốn làm ăn.
Trong quá trình làm ăn chung đã xảy ra tranh chấp với nhau số tiền hơn 600 triệu đồng.
Do không giải quyết được, Bích đã thuê nhóm này đến dùng vũ lực đe dọa anh Lâm để chiếm đoạt tài sản.
Vụ án đang được công an thành phố Đồng Xoài tiếp tục điều tra làm rõ.
Bảy thanh thiếu niên đều từ 16 đến 18 tuổi, tạm trú trên địa bàn quận Ngũ Hành Sơn và quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng ra quyết định khởi tố.
Về các hành vi cố ý gây thương tích và chống người thi hành công vụ.
Nhóm đối tượng gồm Nguyễn Viết Khánh Linh, Lê Thành Duy, Trần Phan Đắc Hào, Vũ Minh Duy, Hồ Hữu Ngọc Lý, Trần Quốc Huy và Nguyễn Quốc Thịnh.
Theo tài liệu điều tra, do mâu thuẫn với nhóm của Nguyễn Hoàng Duy và Nguyễn Xuân Trọng nên Nguyễn Viết Khánh Linh đã tập hợp nhóm hơn 10 người.
Mang theo hung khí, hẹn nhóm của Hoàng Duy đến đường Nguyễn Sinh Sắc thuộc địa bàn quận Liên Chiểu để trả thù.
Khi đến cầu vượt ngã ba Huế, nhóm này gặp phải sự kiểm tra của lực lượng 911 nên tháo chạy, thậm chí vùng dao chém trả.
Sau quá trình truy đuổi, nhóm thanh thiếu niên này đã bị khống chế và bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội vừa triệt phá thành công chuyên án trộm cắp xe máy liên tỉnh.
Bắt giữ 21 đối tượng, trong đó có 15 đối tượng trộm cắp và 6 đối tượng tiêu thụ.
Ổ nhóm này hoạt động trộm cắp xe máy ở các khu vực nhà trọ tại địa bàn giáp danh huyện Sóc Sơn.
Số vụ án các đối tượng khai nhận lên tới 56 vụ với 121 xe máy các loại được chúng mang đi tiêu thụ chót lọt.
Chuyên án mang bí số.
201S và 202S được đội cảnh sát hình sự công an huyện Sóc Sơn bóc gỡ trong một thời gian ngắn.
Sau khi phát hiện có hai ổ nhóm nghi vấn gây ra các vụ trộm xe máy.
Ổ nhóm 1 gồm 8 đối tượng do Nguyễn Đức Dương cầm đầu, ổ nhóm 2 gồm 7 đối tượng do Lê Viết Minh Đức cầm đầu.
Các đối tượng này đều có hộ khẩu thường trú trên địa bàn huyện Sóc Sơn.
Nhưng có hành vi trộm cắp xe máy tại các địa bàn giáp danh liên tỉnh như Bắc Giang, Bắc Ninh, Thái Nguyên.
Các đối tượng trong vụ án này chủ yếu là đối tượng lao động tự do, không có công ăn việc làm ổn định.
Rất là ham chơi và xâm phạm vào trộm cắp tài sản, xâm phạm vào trực tiếp quyền sở hữu của công dân.
Thì đây là cái hành vi hết sức mang tính chất nguy hiểm cho xã hội và phức tạp, gây ảnh hưởng đến an ninh địa bàn.
Làm cho người dân rất là hoang mang và lo sợ.
Trước tình hình diễn biến như vậy thì đội cảnh sát hình sự đã tập trung đấu tranh và làm rõ.
Đây là các đối tượng trong đường dây này.
Trong đó có 15 đối tượng trực tiếp thực hiện hành vi và 6 đối tượng tiêu thụ tài sản do hành vi trộm cắp mà có.
Theo báo cáo điều tra, hai ổ nhóm này đã có sự bàn bạc cách thức đối phó với cơ quan chức năng.
Chỉ khi nào đi gây án thì dùng Facebook thông tin, hẹn nhau tại một điểm.
Đem theo hung khí và tới các địa điểm đã ngắm từ trước để thực hiện hành vi.
Do bọn em thiếu tiền tiêu xài nên bọn em tụ tập rủ nhau đi ăn trộm cắp xe máy.
Bọn em lấy xe máy thường có giá và tiêu thụ dễ hơn ạ. Bọn em thường đi nơi khác tại vì quê Sóc Sơn là quê hương và dễ bị phát hiện.
Em có biết xe các bạn ấy trộm cắp xe có được em bán hộ.
Các xe đấy thì xe Way em bán được 4 triệu rưỡi, xe X2 em bán được 8 triệu rưỡi ạ. Tùy vào từng xe ạ. Sau khi bán được xe thì em được 500.000 một con ạ. Còn lại số tiền đấy em mà trả cho các em đấy. Qua đấu tranh khai thác, các đối tượng trong ổ nhóm này đã khai nhận gây ra 56 vụ trộm cắp 121 xe máy các loại và đây là toàn bộ số tang vật mà lực lượng chức năng đã thu được. Qua quá trình đấu tranh chúng tôi

còn lại số tiền thì em bán được năm triệu rưỡi
còn lại số tiền thì em bán được năm triệu rưỡi

Đang tổ chức cách ly hơn 450 trường hợp F. Để phối hợp hỗ trợ các lực lượng chức năng trong các khu cách ly, Công an thị xã Ninh Hòa đã xây dựng phương án và bố trí lực lượng đảm bảo an ninh trật tự bên trong, bên ngoài.
Ngoài đảm bảo công tác an ninh trật tự, lực lượng công an bám chốt tại đây thường xuyên quan tâm chăm lo đời sống cho người dân đang cách ly, thường xuyên tuyên truyền nhắc nhở việc chấp hành quy định của khu cách ly, thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Ghi nhận tại các điểm cách ly tập trung cho thấy tình hình an ninh trật tự được đảm bảo ổn định, ý thức chấp hành các quy định của người được cách ly đảm bảo.
Tình hình an ninh trật tự tại khu cách ly tính tới thời điểm này thì gọi là ổn định, không có vấn đề gì phát sinh xảy ra. Và các công dân có ý thức để tự bảo vệ mình và bảo vệ chung cho toàn khu cách ly.
Hiện nay, tại thị xã Ninh Hòa, tình hình dịch COVID-19 đang có những diễn biến rất phức tạp với.
Cao nhất trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa.
Với tinh thần sung kích trên tuyến đầu.
Từng cán bộ chiến sĩ công an thị xã Ninh Hòa.
Luôn nỗ lực cao nhất.
Phối hợp chặt chẽ với lực lượng y tế.
Các đơn vị quân đội, chính quyền các địa phương.
Quyết liệt thực hiện các nhiệm vụ.
Bảo đảm an ninh, an toàn.
Tại các khu cách ly tập trung.
Tạo sự yên tâm, tin tưởng cho người dân.
Lực lượng chức năng huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Số tiền 5 triệu đồng đối với.
Một tài xế trú tại thị trấn Phước Vĩnh.
huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương.
Vì hành vi vi phạm quy định phòng chống dịch COVID-19.
Trước đó, tài xế này điều khiển.
Xe ô tô bán tải mang biển số.
C 46670 chở hàng nhôm kính, đá hoa cương.
Từ huyện Phú Giáo giao cho khách hàng.
Tại huyện Đồng Phú. Do biết.
Không có giấy xét nghiệm covid mười chín.
Thì sẽ không được lưu thông qua chốt.
Nên tài xế đã điều khiển xe đi vào đường tránh.
Chốt kiểm soát dịch bệnh số 2.
Tại xã Tân Lập.
Khi lái xe di chuyển đến cổng khu.
Công nghiệp Nam Đồng Phú thì bị phát hiện.
Bắt giữ. Đoàn kiểm tra liên ngành huyện Đồng Phú.
Đã lập biên bản tham mưu Ủy ban nhân dân huyện.
Ban hành quyết định xử phạt 5 triệu đồng.
Đối với tài xế này.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng.
Đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Đối với Triệu Văn Dũng và Nông Văn Minh.
Cùng chú tại thị xã Minh Long, huyện Hạ Lan.
Cao Bằng về hành vi tổ chức.
Cho người khác xuất cảnh trái phép.
khoảng tháng chín năm hai nghìn hai mươi
Năm 2020, Triệu Văn Dũng được một người đàn ông Trung Quốc.
Liên lạc qua ứng dụng WeChat.
Để thuê đón đưa người xuất cảnh trái phép.
sang Trung Quốc với giá thỏa thuận.
100 nhân dân tệ một người.
Triệu Văn Dũng đã đồng ý và rủ.
Nông Văn Minh cùng thực hiện.
Trong tháng 10 năm 2020, Dũng và Minh.
Đã ba lần thực hiện hành vi phạm tội.
Đưa chót lọt 17 người từ biên giới Việt Nam.
Xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Nhận 1.800 nhân dân tệ.
Ngày 28 tháng 10 năm 2020.
Trong quá trình thực hiện hành vi phạm tội.
Lần thứ ba, hai đối tượng trên.
Bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Căn cứ hành vi phạm tội của hai bị cáo.
Tòa nhân dân tỉnh Cao Bằng đã tuyên phạt.
Triệu Văn Dũng 12 năm 6 tháng tù giam.
Nông Văn Minh 10 năm tù giam.
Công an huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Lê Văn Hoàn.
Về tội đe dọa giết người.
Tiếp tục điều tra làm rõ đối với hai đối tượng.
Lưu Đình Lực và Phan Đăng Thành.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng thừa nhận.
Hành vi vi phạm do đơn tố cáo của mình.
Không được cơ quan công an huyện Đức Thọ.
Giải quyết theo ý muốn nên Lê Văn Hoàn.
Đã nhiều lần gọi điện và có lời nói.
Đe dọa một cán bộ công an.
Ở huyện Đức Thọ. Để thực hiện được mục đích trên.
Khoảng 3 giờ 30 phút ngày ba tháng 7.
Thành trực tiếp chế tạo bom xăng.
Bằng cách đổ xăng vào ba chai thủy tinh.
Rồi dùng vải nút lại.
Để một phần vải thừa ra ngoài.
Để tạo ngòi dẫn cháy. Ngay sau đó.
Lực trở Thành đến ném vào nhà cán bộ công an này.
Khi lửa bốc cháy.
Cả hai đã lên xe bỏ chạy khỏi hiện trường.
Đến ngày năm tháng 7 năm 2021.
Lưu Đình Lực và Phan Đăng Thành.
Biết hành vi của mình bị lực lượng công an.
Phát hiện nên đã đến công an huyện Hương Sơn.
Đầu thú và khai nhận.
Hành vi ném bom xăng của mình.
Ngày 6 tháng 7 năm 2021.
Công an huyện Hương Sơn đã ra lệnh giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với Lê Văn Hoàn.
Thưa quý vị, ngày 14 tháng 7.
Lực lượng cảnh sát cơ động công an tỉnh Quảng Ngãi.
Phối hợp với cảnh sát hình sự công an.
Thành phố Quảng Ngãi và công an phường Nghĩa Chánh.
Kịp thời ngăn chặn hai nhóm thanh niên.
Với gần 30 đối tượng có trang bị.
Hung khí nóng chuẩn bị gây án.
Vào thời điểm trên, lực lượng công an phát hiện.
Khống chế một nhóm thanh niên đang tụ tập.
Tại khu vực đường Hồ Xuân Hương.
Thuộc phường Nghĩa Chánh có trang bị.
Nhiều dao tự chế chuẩn bị gây án.
Tiếp tục truy xét nhanh, cảnh sát cơ động.
Công an tỉnh nhanh chóng khống chế.
Một nhóm thanh niên khác tại khu vực đường.
Dẫn lên cao tốc thuộc xã Tịnh Hà.
Huyện Sơn Tịnh. Hai nhóm thanh niên này.
Đã giao hẹn ẩu đả với nhau. Tuy nhiên.
Chưa kịp gây án thì đã bị các lực lượng.
Phối hợp ngăn chặn. Tang vật thu giữ.
Gồm 10 dao, 10 cây và.
Ba cây dựa tự chế các loại, 15 xe.
Mô tô cùng nhiều tăng vật khác liên quan.
Đến vụ việc.
Sau một thời gian theo dõi và lập án.
Đấu tranh, công an tỉnh Thanh Hóa đã phối hợp với công an thành phố Thanh Hóa.
Và công an huyện Mường Lát phá.
Chuyên án, triệt phá đường dây đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Với số tiền mà các con bạc.
Tham gia cá độ là gần 150 tỷ đồng.
Bước đầu phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã xác định cầm đầu.
Đường dây cá độ bóng đá này là Nguyễn Hoàng Hải.
Sinh năm 1991.
Ở số nhà 329 phố Lê Hoàn.
Phường Ba Đình, thành phố Thanh Hóa.
Nhằm tránh sự phát hiện của các cơ quan.
Chức năng mỗi khi thực hiện các cuộc giao dịch.
Để đánh bạc, Hải thường bắt xe.
Đi đến huyện miền núi Mường Lát.
Và đến các xã tiếp giáp biên giới.
Để trú ngụ, sau đó sử dụng mạng xã hội.
Zalo, Facebook để tổ chức.
Đánh bạc trên máy điện thoại di động.
Và thanh toán tiền thắng thua trong cá độ.
Bằng tài khoản ngân hàng thông qua.
Dịch vụ internet banking.
Từ đầu mùa giải Euro 2021 đến khi bị bắt.
Đối tượng Nguyễn Hoàng Hải đã tổ chức.
Cho hàng chục đối tượng khác trên địa bàn.
Thành phố Thanh Hóa thiết lập một đường dây.
Đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Qua mạng internet.
Theo tài liệu ban đầu, tổng số tiền.
Các đối tượng đã tham gia cá độ với.
Tổng số tiền giao dịch là gần 150 tỷ đồng.
Đến thời điểm này, phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã tạm giữ.
Hình sự 6 đối tượng chính trong đường dây.
Đánh bạc này và đang điều tra làm rõ.
Hành vi đánh bạc của hàng chục đối tượng khác.
Thưa quý vị, sau khi Chủ tịch.
Ủy ban nhân dân tp hcm Nguyễn Thành Phong.
Đưa ra chỉ đạo thực hiện ba tại chỗ.
Cho người lao động tại tp hcm.
Sản xuất tại chỗ, ăn tại chỗ.
Nghỉ ngơi tại chỗ. Bộ Lao động Thương binh.
Xã hội, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Và Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Cùng ký văn bản thống nhất hướng dẫn.
Phương châm vừa cách ly vừa sản xuất.
Kinh doanh trong doanh nghiệp. Cơ sở.
Sản xuất kinh doanh trên phạm vi cả nước.
Theo đó, công văn liên tịch thống nhất hướng dẫn.
Khuyến nghị các doanh nghiệp.
Cơ sở sản xuất kinh doanh đảm bảo.
Thực hiện mục tiêu vừa phòng chống dịch.
Vừa tiến hành hoạt động sản xuất kinh doanh.
Đảm bảo môi trường làm việc an toàn.
Cho người lao động và sự phát triển của doanh nghiệp.
Công văn liên tịch cũng yêu cầu.
Các doanh nghiệp phải nhanh chóng thực hiện.
Đầy đủ chính sách hỗ trợ người lao động.
Tạm hoãn hợp đồng, nghỉ việc không hưởng lương.
Người lao động ngừng việc, chấm dứt.
Hợp đồng lao động và các chính sách khác.
Theo nghị quyết số 68 nqcp.
Ngày 1 tháng 7 năm 2021 của Chính phủ. Quyết định số 23 2021.
Quy đề ttg ngày bảy tháng 7 năm 2021.
Của Thủ tướng Chính phủ.
Phối hợp với các cơ sở y tế đủ năng lực.
Để chuẩn bị sẵn sàng số lượng xét nghiệm nhanh dự phòng.
Đảm bảo đủ xét nghiệm hai lần.
Cho toàn bộ số lượng người lao động có mặt tại doanh nghiệp.
Cùng với đó, doanh nghiệp phải lập danh sách.
Thông tin người lao động theo mẫu.
Và cập nhật định kỳ 3 ngày một lần.
Cập nhật kết quả xét nghiệm trước 15 giờ hàng ngày nếu có.
Và báo cáo cơ quan có thẩm quyền theo quy định.
Ngân hàng thương mại đã có cơ bản đồng thuận.
Giảm lãi suất cho vay từ tháng 7 đến cuối năm 2021.
Để hỗ trợ doanh nghiệp và người dân.
Vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Tuy nhiên, các ngân hàng cũng cho biết.
Tùy điều kiện của từng ngân hàng.
Cũng như tình hình khó khăn thực tế của ngân hàng.
Ngân hàng sẽ có mức giảm cụ thể chứ không cao bằng.
Cụ thể tại cuộc họp với Hiệp hội Ngân hàng Việt Nam mới đây.
Nhiều ngân hàng thương mại đã thống nhất.
Việc giảm lãi suất sẽ hướng đến.
Các đối tượng bị ảnh hưởng bởi dịch covid 19.
Tùy theo đối tượng bị ảnh hưởng.
Các ngân hàng sẽ có mức giảm lãi suất phù hợp.
Và thời gian giảm lãi suất sẽ thực hiện.
Trong tháng 7 cho đến hết năm 2021.
Tuy nhiên, với các doanh nghiệp làm ăn tốt.
Trong lĩnh vực bất động sản.
Đang lãi lớn hoặc những khách hàng cá nhân.
Vay mua ô tô sẽ không được xem xét.
Giảm lãi suất trong thời điểm này.
Trong khi đó, Ngân hàng Chính sách.
Xã hội đã bắt đầu nhận hồ sơ.
Đối với doanh nghiệp muốn vay vốn.
Để trả lương ngừng việc, trả lương phục hồi.
Sản xuất theo gói hỗ trợ 26.000 tỷ đồng.
Của chính phủ.
Theo đó, doanh nghiệp được vay.
Để trả lương cho người lao động.
Ngừng việc khi ở doanh nghiệp có người lao động.
Làm việc theo hợp đồng.
Đang tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Đến tháng liền kề thời điểm người lao động.
Ngừng việc, phải ngừng việc từ 15 ngày.
Liên tục trở lên trong thời gian.
Từ ngày 1 tháng 5 năm 2021.
Đến hết ngày 31 tháng 3.
Năm 2022. Doanh nghiệp.
Không có nợ xấu tại thời điểm đề nghị.
Vay vốn. Đối với doanh nghiệp phải tạm dừng.
Hoạt động do yêu cầu của cơ quan nhà nước.
Có thẩm quyền để phòng chống.
Dịch covid mười chín trong thời gian từ ngày
Tháng 5 năm 2021.
Đến hết ngày ba mươi một.
Tháng 3 năm 2022. Doanh nghiệp.
Hoạt động trong lĩnh vực vận tải hàng không.
Du lịch, dịch vụ lưu trú và đưa người lao động.
Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài.
Theo hợp đồng thì được vay vốn.
Để trả lương cho người lao động khi phục hồi.
Sản xuất kinh doanh, lãi suất vay là.
Thời gian vay dưới 12 tháng.
Thưa quý vị khán giả.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch.
Covid mười chín kể từ ngày 13 tháng 7.
Thành phố Hà Nội đã yêu cầu.
Dừng tất cả hoạt động kinh doanh dịch vụ.
Không thiết yếu. Theo đó, các nhà hàng.
Cơ sở dịch vụ ăn uống tại chỗ.
Chỉ cho phép bán hàng mang về.
Dịch bệnh đã gây tác động không nhỏ.
Đến các đơn vị hoạt động trong lĩnh vực.
Vụ ăn uống. Tuy nhiên, nhiều cửa hàng.
Đã dần thích nghi, chủ động hơn trước.
Những biến động của đại dịch.
Kinh doanh quán phở vốn là loại hình.
Thường được khách hàng sử dụng ngay tại quán.
Thế nhưng trong tình hình dịch bệnh hiện nay.
Cửa hàng này cũng đã ngay lập tức chuyển hướng.
Đáp ứng nhu cầu mua mang về của khách hàng.
Bên cạnh đó, đưa ra các chương trình.
Hỗ trợ chi phí vận chuyển.
Mặt hàng của mình là mặt hàng nước.
Nên là nó cũng hơi là khó so với các mặt hàng khô khác.
Vấn đề ví dụ như là các cái hộp đựng.
Các thứ phải đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm rồi.
Cũng như về việc ship hỗ trợ cho khách hàng.
Miễn phí trong phạm vi là 3 cây.
Và cái số lượng hàng 3 đơn hàng.
Trong cái thời buổi khó khăn này thì.
Mỗi bên hỗ trợ nhau một tí.
Thì nó cũng sẽ tốt hơn.
Bàn ghế phục vụ khách hàng.
Tại chỗ được dọn gọn sang một bên.
Số lượng nhân viên phục vụ cũng đã cắt giảm.
Thay vì chuẩn bị bát đũa phục vụ khách.
Quán cơm bình dân này đang chia sẵn.
Các phần đồ ăn phụ để tiện cho khách.
Khi mua về, lượng hộp, túi đóng gói.
Cũng bổ sung tăng hơn so với ngày thường.
Trải qua mấy lần như này dịch cũng thích nghi dần.
Khi mình đọc có thông tin chỉ thị.
Ở trên mạng Zalo đấy.
Là mình tiến hành luôn.
Mình tuân thủ mình tiến hành luôn.
Mình cũng chuẩn bị tư tưởng.
Và khách hàng thực ra là họ cũng biết chỉ thị như vậy.
Và cũng tuân thủ theo.
Và chị cũng chuẩn bị.
Đóng canh sẵn như này họ chỉ đến mua.
Mang về đi ăn ngoài thôi ạ.
Việc chị bán hàng mang về này.
Đã ảnh hưởng đến doanh thu của các cửa hàng.
Nhà hàng kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Khi doanh thu giảm tới một nửa, nhiều nơi.
Phải đóng cửa hay trả lại mặt bằng.
Tuy nhiên, trước các yêu cầu phòng chống dịch.
Các cơ sở kinh doanh này hầu hết đều tích cực.
Phối hợp và cũng không còn bị động.
Mà đã chuyển sang hướng chủ động thích nghi.
Công tác phòng chống dịch.
Và các công tác về cơ sở kinh doanh.
Tương đối được đảm bảo sau khi công điện 14.
Ra thì hàng ngày cũng đã tổ.
Công an phường cũng đã tuần tra.
Kiểm soát và xử lý các cơ sở kinh doanh.
Không được phép hoạt động trong tình hình dịch bệnh.
Nhờ công tác tuyên truyền tốt.
Thì ý thức của người dân cũng được nâng lên.
Ra là dịch giặc như này thì là số lượng.
Khách nó cũng giảm, nó cũng không đông.
Bởi vì họ ăn ở quán này.
Thì nó cũng tiện hơn và nó tăng thêm số lượng.
Tinh thần là ai đồng lòng.
Tuân thủ chống dịch.
Để mong cho.
Dịch bệnh nó cũng đẩy lùi dần đi ạ.
Trải qua mấy đợt dịch rồi.
Thế nên là cái tâm lý cũng như cái.
Tinh thần này nó cũng đã được có.
Cái sự chuẩn bị từ trước rồi.
Thì hiện nay thì là theo.
Quy định của nhà nước.
Của thành phố là các.
Cơ sở kinh doanh là phải chấp hành đầy đủ.
Cũng là phải đảm bảo làm sao.
An toàn cho khách hàng.
Cũng như là cho bản thân mình.
Cũng mong sao là làm dịch.
Sắp tới là thành phố là không chế được.
Để cho mọi người kinh doanh nó ổn định trở lại.
Hiện nay bản thân.
Người tiêu dùng cũng đang dần thay đổi.
Thói quen, hành vi mua sắm chuyển sang.
Kênh trực tuyến. Vì vậy nhiều đơn vị.
Cũng đã nhanh chóng chuyển đổi mô hình.
Kết nối với các ứng dụng giao hàng trực tuyến.
Ứng dụng gọi đồ ăn để đáp ứng yêu cầu.
Của tình hình dịch.
Tiếp tục chương trình là các tin tức.
An ninh kinh tế. Công an tỉnh Đồng Nai.
Vừa có kết luận điều tra chuyển viện.
Kiểm sát nhân dân cung cấp đề nghị.
Truy tố ba đối tượng về hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản và làm giả giấy tờ.
Của cơ quan tổ chức.
Ba đối tượng bị đề nghị truy tố.
Gồm Hoàng Thị Kiều Trang, Hoàng Thị Trang.
Cùng chú thành phố Biên Hòa.
Và Nguyễn Ngọc Nga, chú thị trấn Long Thành.
Huyện Long Thành. Qua điều tra.
Cơ quan công an xác định ba đối tượng trên.
Cấu kết với nhau làm giả các loại giấy tờ.
Như giấy chứng minh nhân dân, sổ hộ khẩu.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
và lập văn bằng công chứng giả lừa bán.
Thửa đất D10 ở đường Võ Thị Sáu.
phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa.
Cho Phạm Trí Thành ở tp hcm.
Với giá 4 tỷ đồng. Số tiền lừa đảo.
Được các đối tượng đem chia nhau tiêu xài.
Sau đó đem toàn bộ hồ sơ, giấy tờ giả.
Đưa đi tiêu hủy. Vào cuộc điều tra.
Cơ quan công an đã bắt giữ cả ba đối tượng.
Thu giữ số tiền 1 tỷ 393 triệu đồng.
Riêng số tiền hơn 2,6 tỷ đồng.
Trang và Nga khai nhận.
Đã đem đi trả nợ nhóm cho vay nặng lãi.
Ở thành phố Hải Phòng và một số người khác.
Thưa quý vị và các bạn.
Như truyền hình ANTV đã đưa tin.
Mới đây, Phòng An ninh Kinh tế.
Công an thành phố Hải Phòng.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao đã đấu tranh.
Triệt phá sản giao dịch tiền ảo.
Theo phương thức đa cấp biến tướng lừa đảo.
Các đối tượng đã sử dụng những chiêu thức.
Thủ đoạn tinh vi để lôi kéo người tham gia.
Bỏ tiền vào những mô hình như thế này.
Nhằm chiếm đoạt tài sản.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự.
Do phóng viên antv thực hiện.
Đối tượng Nguyễn Thế Dương.
Trú tại Cầu Giấy, Hà Nội.
Là người trực tiếp tổ chức điều hành.
Hoạt động của sàn hitotion.net.
Qua công tác đấu tranh, đối tượng khai nhận.
Từ tháng 6 năm 2000.
Đã nhờ Nguyễn Văn Quyền, trú tại Gia Lâm, Hà Nội.
Thiết lập sàn giao dịch ngoại hối.
Các đối tượng đã lập ra một website.
Được mô phỏng giống các sàn quốc tế.
Tuy nhiên, các đối tượng có thể can thiệp.
Vào các lệnh giao dịch, tự ý điều khiển.
Viết một cái website giống như.
Cái website mẫu đấy cho Dương.
Với cái giá là Dương giao.
Khoảng 5.000 đô để chi phí để có thể xây dựng nên.
Cái website đấy có tính năng là.
Can thiệp được vào là kết quả.
Của người chơi.
Là can thiệp được vào kết quả lên hoặc xuống của.
Của các cặp tiền.
Trong thời gian là 60 giây.
Sàn giao dịch này sử dụng chế độ chơi tự động.
Để đặt lệnh thay cho việc khách hàng.
Tự giao dịch, tham gia đặt cược.
Theo tỷ lệ giá lên là màu xanh.
Xuống là màu đỏ của các cặp tiền điện tử.
Trong khoảng thời gian 30 giây.
Nếu dự đoán đúng thì được hưởng 95% tiền đặt cược.
Còn dự đoán sai sẽ mất.
Toàn bộ số tiền, giống như hình thức.
Đánh bạc với lãi suất được các đối tượng.
Cam kết từ 6 đến 15%.
Trên tháng. Trong vòng 100 ngày.
Người chơi có thể rút gốc và lãi.
Khi người chơi giới thiệu người chơi mới tham gia.
Thì được hưởng 1,5% tiền hoa hồng.
Ra nó là mô hình tiền người dưới nuôi người trên và đi khi mà thời gian nhất định là khi cái quỹ đấy được trả cho những người trên.
Với lãi rất cao rồi.
Mà không để gồng trả cho người dưới được nữa.
Thì em sẽ cho âm bốt.
Để nhằm chiếm đoạt số tiền còn lại của nhà đầu tư.
Cho nhà đầu tư nó thì hợp lý.
Thua thì hợp lý, có thắng có thua.
Liên hệ giao dịch với người đầu tư.
Giữa với các đối tượng.
Liên hệ qua không gian mạng internet.
Những thông tin về đối tượng.
Về các nội dung khác.
Thì hầu như những người ung thư không biết.
Đây là những.
Cái.
Phương thức thủ đoạn mới mà.
Đẩy người đầu tư vào.
Vì thế là bị động.
Và rất ít.
Các thông tin về đối tượng.
Tại Hải Phòng, cơ quan công an.
Làm rõ có hơn 30 người đã đầu tư.
Tổng số tiền 16,1 tỷ đồng.
Trên sàn hitoption.net.
Ngoài ra, hiện nay trên cả sàn hittoxin.net.
Có gần 1.000 người tham gia.
Với tổng số dư hiện tại của nhà đầu tư.
Tại thời điểm kiểm tra là hơn 15 tỷ đồng.
Tại Việt Nam, luật pháp chưa công nhận.
Các loại tiền ảo, tiền.
Kỹ thuật số và chỉ có ngân hàng.
Nhà nước Việt Nam, các tổ chức tín dụng.
Mới được cấp phép hoạt động.
Giao dịch ngoại hối.
Và các sàn giao dịch ngoại hối.
Trên không gian mạng ở Việt Nam hiện nay.
Đều không được cấp phép.
Nhưng người dân tham gia.
Đầu tư tiền vào các sàn.
Giao dịch ngoại hối.
Thì sẽ rơi vào bẫy của các đối tượng.
Thiết lập ra các cái sàn giao dịch.
Ngoại hối trên không gian mạng.
Trái phép như vậy để chiếm đoạt.
Tài sản của người dân.
Việc các đối tượng.
Sử dụng sàn giao dịch trên không gian mạng.
Để chiếm đoạt tài sản của những người đầu tư.
Là phương thức thủ đoạn phạm tội mới.
Vấn đề phức tạp mới phát sinh.
Xảy ra ở một số tỉnh, thành phố lớn hiện nay.
Gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Thông qua việc triệt phá thành công.
Ổ nhóm tội phạm trên đã góp phần.
Đảm bảo chính sách tiền tệ của nhà nước.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Lít dầu đeo trái phép.
Vừa bị lực lượng cảnh sát biển bắt giữ.
Tại khu vực biển cách Tây Bắc.
Đảo Thổ Chu, Kiên Giang khoảng 26 hải lý.
Trước đó vào ngày 29 tháng
2020, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Gia Lai.
Vào lúc 17 h ngày 14 tháng 7.
Tổ công tác đoàn trinh sát số hai.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Đã phát hiện tàu vỏ gỗ số hiệu KG 95945 ts.
Có dấu hiệu nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện.
Trên tàu có 4 thuyền viên.
Không có giấy chứng chỉ.
Chuyên môn hành nghề.
Ông Đàm Thanh Hoài.
Quê quán An Biên, Kiên Giang.
Làm thuyền trưởng.
Tàu đang vận chuyển khoảng 50 lít dầu đeo.
Không có hóa đơn chứng tử hợp pháp.
Thuyền trưởng khai nhận toàn bộ số dầu trên.
Được thu mua từ tàu không có số hiệu trên biển.
Và vận chuyển cho các.
Tiêu thụ cho các tàu cá.
Thì bị lực lượng chức năng cảnh sát biển bắt giữ.
Thưa quý vị.
Trước vấn nạn hàng giả hàng nhái.
Hàng kém chất lượng ngày càng gia tăng.
Tinh vi và phức tạp.
Ở tất cả các lĩnh vực ngành nghề sản xuất kinh doanh.
Trung tâm Công nghệ chống hàng giả Việt Nam.
Đã tổ chức công bố.
Công nghệ BG.
Trong cuộc công cuộc chống hàng giả.
Qua công nghệ 4.
Công nghệ BG là sản phẩm chống hàng giả.
Tích hợp nhiều công nghệ hiện đại.
Như mã vạch nén, blockchain, AI.
Cho phép người dùng dễ dàng sử dụng công nghệ.
Trên điện thoại thông minh.
Quét mã vạch qr của sản phẩm.
Thông qua hệ thống camera điện thoại.
Việc ra mắt công nghệ 3G.
Hứa hẹn sẽ phục vụ tốt cho công tác quản lý thị trường.
Ngăn ngừa hàng giả, hàng nhái.
Cũng trong sự kiện này.
Cơ quan xác lập kỷ lục Việt Nam.
Đã xác lập kỷ lục công nghệ chống hàng giả BG.
chống hàng giả bốn duy nhất tại việt nam